Thưa quý vị, ngày 7 tháng 12 năm 2015, Việt Nam và nước bạn Lào đã hoàn thành công tác cắm mốc.
Trên thực địa các tỉnh biên giới. Đến nay hai nước Việt Nam Lào đã có hệ thống cột mốc hiện đại.
Đảm bảo tính pháp lý, kỹ thuật, độ bền và mỹ quan ngang tầm các nước trong khu vực.
Tạo thuận lợi cho công tác quản lý, bảo vệ biên giới, phát triển kinh tế văn hóa, nâng cao đời sống nhân dân.
Mới đây, kỳ họp lần thứ 43, Ủy ban Liên Chính phủ về hợp tác song phương Việt Nam Lào vừa kết thúc thành công tốt đẹp.
Mời quý vị khán giả cùng tiểu mục Ngày này năm xưa nhìn lại công tác cắm mốc trên thực địa các tỉnh biên giới hai nước Việt Nam Lào.
Cũng như mối quan hệ đặc biệt của hai bên.
Thực hiện quyết định chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Quốc phòng đã triển khai dự án tăng dày và tôn tạo hệ thống mốc quốc giới Việt Nam Lào.
Trong vòng 8 năm, hoàn thành vào ngày bảy tháng 12 năm 2015.
Tại 10 tỉnh biên giới Việt Lào, công tác cắm mốc trên thực địa đã được hoàn thành toàn bộ.
Hai vị trí trên 834 cột mốc và 113 vị trí trên 168 cọc dấu đã được xây dựng.
Các đồn biên phòng đã tiếp nhận, quản lý bảo vệ tất cả các cột mốc, cọc dấu đã được xây dựng.
Hai bên cũng đã đàm phán, hoàn thiện dự thảo nghị định thư về đường biên giới, cột mốc và các tài liệu đính kèm.
Nhằm ghi nhận toàn bộ thành quả công tác phân giới cắm mốc trước đây và tăng dày tôn tạo hệ thống mốc quốc giới Việt Nam Lào.
Đứng ở mặt quốc gia và quốc tế.
Chúng ta đã có một đường biên giới rất rõ ràng, chính xác, vĩnh viễn, được ghi nhận chi tiết.
Trong hệ thống mốc quốc giới chính quy hiện đại, bền vững trên địa bàn.
Và chính vì cái thành quả này, sau này cái việc mở cửa biên giới, giao lưu biên giới với hai nước.
Rồi vấn đề củng cố an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh biên giới.
Được khẳng định.
Và có thể nói, công trình này thực sự là tài sản vô giá, truyền lại cho các thế hệ con cháu của hai nước tiếp tục kế thừa trong tương lai.
Ở thời điểm hiện tại, trong bối cảnh tình hình thế giới, khu vực trong năm qua có nhiều diễn biến phức tạp, khó lường.
Đặc biệt là dịch COVID-19 gây nhiều ảnh hưởng tiêu cực đến đời sống kinh tế xã hội nhiều quốc gia trên thế giới.
Việt Nam và nước bạn Lào vẫn duy trì các chuyến thăm, tiếp xúc, điện đàm cấp cao.
Và các cơ chế hợp tác song phương quan trọng, hỗ trợ nhau hiệu quả trong phòng chống dịch bệnh.
Cũng như giữ vững đà phát triển tốt đẹp của quan hệ hợp tác trên nhiều lĩnh vực.
Là minh chứng cho nỗ lực và quyết tâm cao độ của cả hai nước dành cho mối quan hệ đặc biệt Việt Nam và Lào.
Đầu tư Việt Nam vào Lào hiện vẫn tiếp tục duy trì vị trí thứ ba với tổng vốn đăng ký hơn 4,2 tỷ usd.
Tăng 35% so với năm 2010.
thương mại hai chiều giai đoạn hai nghìn mười bảy hai nghìn mười chín
Luôn đạt tốc độ tăng trên 10%, cơ cấu mặt hàng trao đổi giữa hai nước ngày càng đa dạng.
Ngoài ra hợp tác giáo dục, tuyên truyền, văn hóa, giao lưu nhân dân được mở rộng.
Hai bên phối hợp tổ chức tốt các sự kiện quan trọng trong quan hệ và các lễ kỷ niệm lớn của cả hai nước.
Đặc biệt trong năm 2020, nhờ sự phối hợp chặt chẽ và chỉ đạo quyết liệt của chính phủ hai nước.
Nhiều dự án hợp tác trọng điểm Việt Nam Lào đã có những bước tiến căn bản như cảng Vũng Áng, sân bay Nong Khang.
Các dự án kết nối đường bộ, đường sắt và đặc biệt là công trình nhà Quốc hội Lào sẽ hoàn thành vào đầu năm hai nghìn hai mươi.
Quà tặng đầy ý nghĩa của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam dành cho nhân dân Lào anh em.
Những thành quả này sẽ tạo động lực mới giúp quan hệ hợp tác giữa hai nước ngày càng phát triển.
Đi vào chiều sâu, thực chất, tin cậy, hiệu quả, góp phần không ngừng củng cố mối quan hệ hữu nghị vĩ đại.
Đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào trong thập kỷ tới.